Nhằm phục vụ tốt hơn nhu cầu giải quyết thủ tục hành chính của các tổ chức doanh nghiệp cá nhân.
Nhất là phòng chống ngăn chặn hành vi nhũng nhiễu tiêu cực của cán bộ công chức trong thực thi công vụ.
Lần đầu tiên Thái Bình triển khai thực hiện năm tại chỗ tại trung tâm hành chính công của tỉnh.
Đem lại những hiệu quả ban đầu quan trọng.
Trung tâm Hành chính công tỉnh Thái Bình bắt đầu đi vào hoạt động từ tháng 11 năm 2000.
Tuy nhiên, thực tế hoạt động của trung tâm này cho thấy các giao dịch của tổ chức cá nhân tại đây.
Mới chỉ diễn ra ở hai công đoạn, đó là tiếp nhận hồ sơ, thủ tục và trả kết quả bằng giấy hẹn.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10, Ubnd tỉnh Thái Bình mạnh dạn triển khai việc giải quyết thủ tục hành chính.
Tại trung tâm hành chính công theo phương thức 5 tại chỗ.
Bao gồm tiếp nhận, thẩm định, phê duyệt, đóng dấu và trả kết quả ngay tại trung tâm.
Đối với lại công tác kiểm tra giám sát quá trình giải quyết thủ tục hành chính tại trung tâm.
Thì hiện nay là bộ phận kiểm tra giám sát của trung tâm.
Bộ phận giám sát và giải quyết khiếu nại của trung tâm có bao gồm các cán bộ của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Của thanh tra tỉnh cử người ra đây để tiến hành kiểm tra toàn bộ cái quy trình giải quyết thủ tục hành chính.
Từ khâu tiếp nhận đến khâu trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Có thể thấy, đây là nét đổi mới căn bản trong giải quyết thủ tục hành chính cho tổ chức cá nhân đến giao dịch.
Bởi trước đây, nếu theo cách cũ thì các cán bộ công chức sở ngành.
Được cử đến trung.
Tâm hành chính công đơn thuần, hiệu quả.
Điều này cho thấy sự vào cuộc mạnh mẽ của cả hệ thống chính trị để nâng cao chất lượng phục vụ.
Rút ngắn thủ tục, thời gian, chi phí cho tổ chức cá nhân khi giải quyết các thủ tục hành chính.